Thêm gần 980.000 liều vaccine sẽ được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh và gần 700.000 liều cho thành phố Hà Nội.
Thông tin do Bộ Y tế cho biết vào tối qua mùng 3 tháng 8.
Việt Nam vừa tiếp nhận thêm gần 1,1 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Trong đó có 659.500 liều mua từ AstraZeneca thông qua VNVC được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và gần 415.000 liều do chính phủ Vương quốc Anh và Bắc Ireland viện trợ được phân bổ cho thành phố Hà Nội.
Trong ngày hôm qua, mùng 3 tháng 8, Bộ Y tế đã điều chỉnh quyết định về việc phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 16.
Để phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh tăng 319.000 liều và thành phố Hà Nội tăng 284.000 liều.
Như vậy là trong 3 đợt phân bổ vaccine gần nhất là đợt 16, 17 và 18.
Thành phố Hồ Chí Minh được cấp 1.148.500 liều và Hà Nội được cấp gần tám.